Trong hoàn cảnh nào. Ngay từ những ngày chuẩn bị Tết thì bệnh viện cũng đã thường xuyên ra thông báo là yêu cầu các bác sĩ phải tập trung về chuyên môn cũng như nhân lực để bảo đảm việc điều trị cho những bà con trong những ngày Tết thì được an toàn.
Trước đó, Bộ Y tế cũng đã có công văn yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc đều phải trực Tết 24 trên 24 giờ, không được từ chối cấp cứu bệnh nhân hay xử trí chậm trễ trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Tết Đinh Dậu đang cận kề, các cấp ủy Đảng, chính quyền ở Hà Tĩnh cùng các nhà hảo tâm đang tất bật chung tay nỗ lực mang Tết đến cho người dân vùng lũ vui xuân đầm ấm.
Dọc hai bên đường về vùng rốn lũ Phương Mỹ, Phương Điền, Hòa Hải, Hà Linh, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, mới cách đây 2 tháng là biển lũ mà nay là những cánh đồng ngô xanh ngút ngàn.

Chúng tôi đã xây dựng cái kế hoạch thứ nhất là để giúp tất cả các hộ gia đình trên địa bàn toàn xã là có cái Tết ấm cúng, an toàn, lành mạnh và tiết kiệm.
Đặc biệt là quan tâm các hộ nghèo, hộ đặc biệt khó khăn và gia đình chính sách.
Mặc dù vật chất thì không được thoải mái như những năm trước, nhưng mà cố gắng về đời sống vật hóa, vật chất, về văn hóa, tinh thần, các phong trào văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao.
Phải được phát huy và tổ chức cho bà con.
Một cái Tết làm sao đó an toàn và vui vẻ và đầm ấm đối với bà con trên địa bàn phường.
Năm 2016, Hà Tĩnh đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Chưa xong sự cố ô nhiễm môi trường biển thì lũ lụt lại hoành hành ở hầu hết các địa phương trong tỉnh, nhất là các huyện miền núi.
Trong hoạn nạn, Hà Tĩnh luôn nhận được chia sẻ của cả cộng đồng trong nước và quốc tế.
Tính đến nay đã có hơn 2.100 đoàn về hỗ trợ trực tiếp người dân vùng lũ Hà Tĩnh.
Năm nay thì Hà Tĩnh rất khó khăn.
Từ cái sự cố môi trường biển rồi đến cái thiên tai, cái lũ lụt.
Nhưng mà có thể nói rằng là trong khó khăn của đồng bào Hà Tĩnh luôn nhận được cái sự động viên, chia sẻ, giúp đỡ của nhân dân cả nước.
Của nhiều tổ chức cá nhân, nhiều doanh nghiệp, nhiều nhà hảo tâm.
Từ đây có thể nói rằng là một cái nét nhân văn rất sâu sắc, một cái ý nghĩa xã hội lớn.
Cho nên chúng tôi phải có cái trách nhiệm quản lý.
Rồi thì phân bổ cái sử dụng cái nguồn ủng hộ đến nhanh, trực tiếp, chính xác đối với các đối tượng mà được thụ hưởng các cái nguồn ủng hộ hỗ trợ.
Càng gần đến Tết cổ truyền, cấp ủy chính quyền lại tất bật hơn với phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam Xuân Đinh Dậu 2019.
Đến thăm hỏi các gia đình chuẩn bị vui xuân đón Tết, chúng tôi lại nghe kể về những câu chuyện cảm động về tình người cùng giúp nhau trong lũ dữ.

Có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách sẽ lại đón một cái Tết thực sự đầm ấm vui tươi.
Trong những ngày cuối năm, 100 hộ khó khăn đồng bào Cơ Tu, Vè, Tà Riềng ở huyện biên giới Nam Giang, tỉnh Quảng Nam đã đón nhận 2.000 chiếc bánh chưng mang đậm hơi ấm tình quân dân do các chiến sĩ đồn biên phòng và nhân dân vùng biên giới gói tặng.
Đây là hoạt động chia sẻ hơi ấm tình quân dân.